Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu gây ra tình trạng hạn hán, thiếu nước phục vụ việc đổ ải vụ đông xuân năm hai nghìn.
Những năm qua, do mực nước hệ thống sông Hồng xuống thấp, không thể lấy nước tự động qua cống Xuân Quan để đưa vào hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải đã gây ảnh hưởng lớn đến chất lượng nước phục vụ cho việc tưới tiêu khu vực đồng bằng sông Hồng.
Đối với các địa phương, đặc biệt là 4 tỉnh mà trong hệ thống Hương Hải và Hà Nội là cái khu vực mà xả thải vào nhiều nhất ở cái hệ thống này thì chúng tôi cũng sẽ làm việc cụ thể với từng địa phương.
Trước hết là đề nghị các địa phương là thực hiện đúng luật thủy lợi. Thế còn về lâu dài đó thì các cái giải pháp công trình và phi công trình thì chúng tôi sẽ tiến hành đồng thời.
Trong đó thì cũng không loại trừ là phải dùng cái biện pháp là có các trạm bơm động lực.
Bơm để thau rửa cái hệ thống này từ sông Hồng trở vào. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu công ty Bắc Hưng Hải thực hiện điều tiết nước theo từng thời đoạn ngắn.
Tạo điều kiện để các địa phương rút nước phơi ải và thủy lợi nội đồng, tận dụng thủy triều để trữ nước sớm vào hệ thống nhằm bảo đảm lượng nước phục vụ đổ ải cho các địa phương.